Như một món quà tinh thần động viên toàn xã hội chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Mới đây, nhóm Sẩm Hà Thành vừa ra mắt MV Tiêu diệt Corona.
Thể hiện tiếng nói của những người làm nghệ thuật dân gian trong giai đoạn toàn cầu chống dịch covid mười chín.
Nhóm sẩm Hà Thành một lần nữa cho thấy sự nhanh nhạy của những nghệ sĩ sẩm trước thời cuộc.
Ca khúc do nghệ sĩ Nguyễn Quang Long sáng tác còn có tên là Tiêu trừ Corona.
Dựa trên điệu sẩm sai, vẫn giữ phong cách dí dỏm.
Bài sẩm gồm hai phần nội dung, bao gồm tình hình COVID-19 tại Việt Nam và biện pháp phòng tránh.
Ca từ dung dị xuất phát từ thực tế cuộc sống với cái nhìn trào phúng về những nhân vật có thật.
Thêm vào đó là nội dung kêu gọi toàn dân chung sức chống dịch, doanh nhân chung sức, nghệ sĩ chung tay.
Nhân dân cùng góp, cảnh giác nêu cao, phòng dịch khắp nơi nơi.
Corona mà thò ra là ta cùng diệt hết.
Bài sẩm khai thác tối đa thế mạnh tiết tấu bộ gõ, mang âm hưởng nhã nhạc cung đình Huế.
Pha trộn nét hài hước, rộn ràng của hề chèo và rap đã để lại nhiều ấn tượng thú vị cho khán thính giả.